Ngay sau khi có văn bản hỏa tốc của Bộ Công Thương yêu cầu dừng ngay việc tích nước.
Lãnh đạo công an huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đã huy động lực lượng giám sát 24 trên 24 giờ.
Và yêu cầu nhà máy thủy điện Thượng Nhật chấp hành việc mở hoàn toàn 5 cửa van xả nước theo chỉ đạo.
Đồng thời, các lực lượng sẽ tổ chức bảo đảm tình hình an ninh trật tự tại khu vực nhà máy.
Cũng như kịp thời tham mưu cho huyện Nam Đông và tỉnh Thừa Thiên Huế nếu có vi phạm xảy ra.
Cùng với lực lượng công an huyện Nam Đông, Ban giám đốc công an tỉnh chỉ đạo phòng an ninh kinh tế.
Và các phòng nghiệp vụ thường xuyên phối hợp kiểm tra giám sát, yêu cầu công ty cổ phần đầu tư thủy điện.
Miền Trung Việt Nam, chủ đầu tư nhà máy thủy điện Thượng Nhật phải chấp hành nghiêm ý kiến chỉ đạo.
Bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân cũng như công nhân, tài sản của chính nhà máy.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, tỉnh sẽ làm rõ và xử lý nghiêm sai phạm.
Của nhà máy thủy điện Thượng Nhật, nhất là trong việc tích nước trái phép và có dấu hiệu bán điện.
Khi chưa được phép tích nước vận hành hồ.